Tiếp tục phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, góp ý vào dự thảo báo cáo kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông từ năm 2009 đến hết năm 2023 trong sáng nay.
Nhiều vấn đề thực tiễn trong lĩnh vực giao thông đã được các đại biểu tham gia góp ý.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao kết quả đoàn giám sát, tuy mới là báo cáo bước đầu nhưng chất lượng giám sát tốt.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý vấn đề giao thông đường bộ nên tập trung làm rõ, gắn quy định về sản xuất nhập khẩu, đăng ký lưu hành.
Các phương tiện nói chung với các tiêu chuẩn tiêu chí khí và phát thải.
Hay về vấn đề phân kỳ đầu tư giao thông cũng phải bảo đảm tiêu chuẩn tối thiểu về bảo đảm an toàn.

Không chỉ vấn đề giao thông đường bộ, Chủ tịch Quốc hội đề nghị cần có sự quan tâm đầu tư cho giao thông đường thủy nội địa.
Về giao thông thông minh, đoàn giám sát cần củng cố, hoàn thiện báo cáo để có kiến nghị kịp thời.
Riêng với việc cấp giấy phép lái xe và quản lý sau cấp phép, Chủ tịch Quốc hội băn khoăn vấn đề này phân định như thế nào?
Sau khi đào tạo cấp phép xong rồi thì bây giờ ai quản lý cái số này?
Vấn đề ví dụ như uống rượu, uống bia rồi sử dụng chất kích thích. Thậm chí nếu mà người.

Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định đề nghị báo cáo giám sát cần đổi mới đi vào kiến nghị nhỏ, thực tiễn với con số cụ thể, tránh chung chung.
Đăng kiểm tôi cũng muốn viết kỹ hơn đăng kiểm.
Đăng kiểm từ 2009 2013 là một cái giai đoạn thời kỳ mà đổi mới rất là nhiều về công tác đăng kiểm.
Không phải xấu cả đâu.
Đăng kiểm ngày xưa là chỉ có nhà nước thôi.
Nhưng mà cái giai đoạn vừa rồi là giai đoạn chuyển đổi, chúng ta có đăng kiểm của xã hội hóa.
Nhưng có cái hạn chế cái là chúng ta kiểm soát không tốt.
Dẫn đến nó có cái vi phạm, vi phạm có tính hệ thống và vừa rồi xử lý như vậy.
Thế thì phải thấy được cái tốt và thấy được cái nó không tốt.
Và từ đó mới thấy cái gì tốt thì phát huy, cái gì không tốt thì khắc phục.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị báo cáo giám sát cần phân tích, so sánh những gì đã làm được, chưa làm được.
Xu hướng trong 14 năm qua thế nào để đưa ra kiến nghị đề xuất khả thi.